Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mưa tại các tỉnh miền Bắc sẽ còn có khả năng lặp lại trong sáng ngày mai.
Sau đó từ trưa chiều, mưa có xu hướng giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Do mưa tăng nên nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ.
Ngày đêm trong thời đoạn 3 ngày tới dao động từ 21 đến 32 độ.
Tương tự trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Mưa cũng sẽ giảm nhanh, ngày có nắng nhiều hơn.
Với mức nhiệt cao nhất sẽ đạt ngưỡng 29 đến 32 độ.
Dự báo xa hơn sang đầu tháng 12 sẽ có một đợt rét khá mạnh.
Khiến mưa tăng lên và nền nhiệt giảm trở lại.
Bà con nên chủ động giặt giũ, hong phơi đồ trong những ngày thời tiết ít mưa sắp tới.
Trung Bộ trong những ngày tới cũng phổ biến ít mưa.
Mưa chủ yếu cũng chỉ lác đác diện vài nơi với thời gian mưa tập trung về cuối ngày.
Nhiệt độ cũng trên đà tăng dần, cao hơn so với những ngày trước đó.
Mức nhiệt cao nhất trưa chiều tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến dao động trong khoảng từ 20.
Đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Chế độ nhiệt ẩm cũng không có quá nhiều biến động trong hôm nay cũng như thời kỳ 3 ngày tới.
Mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều tại đây phổ biến ở ngưỡng 28 đến 32 độ.
Thời tiết toàn Trung Bộ nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Mưa tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên cũng trên đà giảm bớt trong thời đoạn từ ngày 27 đến 29 tháng 11.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ ngày đêm trên khu vực.
Cũng có xu hướng tăng nhẹ trở lại, dao động trong khoảng 18 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây vẫn có mưa nhưng cũng giảm xuống diện vài nơi.
Số điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to được thu hẹp lại đáng kể.
Tuy nhiên, bà con vẫn nên cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Có thể tiềm ẩn trong cơn dông như lốc sét và gió mạnh.
Do mưa giảm nên mức nhiệt trên khu vực cũng tăng nhẹ, dao động từ 23 đến 33 độ.